Tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tiếp và hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Bờ Biển Nga Marcel Amontano.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí các biện pháp cụ thể cần triển khai để tiếp tục đưa hợp tác song phương đi vào chiều sâu và khai thác tối đa lợi thế của hai nước.
Trong thời gian tới, hai nước sẽ tăng cường trao đổi đoàn các cấp trên nhiều kênh nhà nước, quốc hội và giao lưu nhân dân.
Hai bên ghi nhận kim ngạch thương mại giữa hai nước đang tăng nhanh và đều trong 5 năm qua, đạt xấp xỉ 1 tỷ usd năm 2018.
Và cho rằng cần khuyến khích hơn nữa các hoạt động xúc tiến thương mại và đầu tư để tạo bứt phá trong hợp tác kinh tế.
Bộ trưởng Marcel Amontano bày tỏ mong muốn Việt Nam giúp đỡ Bờ Biển Nga trong các lĩnh vực nông nghiệp, viễn thông, giáo dục và đào tạo.
Hoàn nghênh các doanh nghiệp Việt Nam sang đầu tư kinh doanh tại Bờ Biển Nga.
Hai bên thống nhất sớm đàm phán, ký kết các văn bản để tạo khuôn khổ pháp lý cho doanh nghiệp hoạt động như hiệp định khung hợp tác, hiệp định thương mại, hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư, hiệp định tránh đánh thuế hai lần.